Theo Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong 9 tháng qua, cả nước xảy ra 14 loại hình thiên tai.
Khiến 175 người chết và mất tích, tổng thiệt hại tài sản lên đến trên 12.000 tỷ đồng.
Theo đó, từ đầu năm 2018 đến nay, trên cả nước đã xảy ra 14 loại hình thiên tai bao gồm 6 cơn bão, 5 áp thấp nhiệt đới.
Hai trận rông lốc xét, 12 trận lũ quét, sạt lở đất, 4 đợt rét đậm rét hại.
Thiên tai liên tiếp xảy ra khiến 175 người chết và mất tích, 105 người bị thương, gần 1.700 ngôi nhà bị đổ sập và hơn 31.000 nhà bị hư hại tốc mái.
Về thiệt hại nông nghiệp, hơn 214.000 hecta lúa và hoa màu bị đổ dập, hơn 24.000 hecta cây công nghiệp và cây ăn quả bị thiệt hại, gãy đổ.
Trên 26.000 con gia súc và trên 450.000 con gia cầm bị chết. Trên 11.000 hecta thủy sản bị ngập và mất trắng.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
Trung tâm của cái mùa mưa lũ và thiên tai của khu vực miền Trung.
Và trước cái tình hình như vậy thì chúng tôi cũng đã tổ chức rất nhiều những cái cuộc họp.
Để rà soát, đánh giá các phương án cũng như là kiểm tra các kịch bản để ứng phó.
Một cách là đạt được cái hiệu quả.
Thiệt hại về thủy lợi và giao thông cũng khá nghiêm trọng.
Cụ thể hơn 332 km đê kè kênh mương và bờ bao bị sạt lở.
Hơn 55 km bờ sông, bờ biển bị sạt lở.
Hơn 8,4 triệu mét khối đất đá đường giao thông quốc lộ, tỉnh lộ và đường giao thông nông thôn bị sạt trượt.
Ước tính tổng thiệt hại về kinh tế do thiên tai gây ra là trên 12.356 tỷ đồng.